Cuộc chiến trừng phạt giữa Nga và phương Tây liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine vẫn đang tiếp diễn.
Tổng thống Litva Gitanas Nauseda mới đây cho biết, nước này đã sẵn sàng mở rộng danh sách hàng hóa bị cấm vận.
Chuyển đến vùng lãnh thổ Kaliningrad của Nga.
Hiện các quan chức của Nga cho biết Litva không chỉ chặn hàng hóa tới Kaliningrad bằng đường sắt.
Mà còn chặn cả vận chuyển bằng đường bộ.
Từ cuối tuần qua, nhà điều hành đường sắt quốc gia Litva đã cấm vận chuyển hàng hóa thuộc diện bị trừng phạt.
Vào Kaliningrad theo hướng dẫn từ Ủy ban châu Âu.
Vilnius cũng cho biết sẵn sàng mở rộng danh sách hàng hóa bị cấm nếu EU đưa ra các biện pháp hạn chế mới.
Cũng như đối mặt với các bước trả đũa của Moscow.
Cả Litva và EU đều nhấn mạnh các hạn chế nêu trên không dẫn đến việc phong tỏa Kaliningrad.
Song Nga coi động thái này là phong tỏa kinh tế, đồng thời cảnh báo Moscow sẽ có phản ứng.
Các biện pháp thích hợp sẽ được thông qua trong tương lai gần và sẽ có tác động tiêu cực nghiêm trọng.
Đến người dân Litva.
Kaliningrad nằm trên bờ biển Baltic giữa Litva và Ba Lan.
Cả hai đều là thành viên của NATO.
Kaliningrad không có bất cứ đường biên giới trên bộ với lãnh thổ chính của Nga.
Và giống như một ốc đảo giữa lòng châu Âu.